Tại Yên Bái, Công an thị xã Nghĩa Lộ vừa bắt quả tang nhóm đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy tại một nhà nghỉ trên địa bàn.
Tại nhà nghỉ Cumit thuộc bản Trao Hạ 1, xã Nghĩa Lợi, thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái, tổ công tác phát hiện quả tang 7 đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra tại chỗ, lực lượng chức năng thu giữ một đĩa sứ có chứa chất bột màu trắng, thẻ nhựa, ống hút và ba viên kẹo ma túy.
Tổ công tác cũng thu giữ niêm phong tổng số tiền hơn 19 triệu đồng và một số tài sản có liên quan.
Trộm cắp tài sản của công ty cũ, Chu Mã Ngọc, trú tại huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng khởi tố vào sáng ngày hôm nay.
Theo khai nhận, Ngọc đi xe máy đến công ty đòi số lương chủ công ty còn nợ.
Thấy công ty đóng cửa, nảy sinh ý định trộm cắp tài sản để xiết nợ, ép chủ doanh nghiệp phải trả lương.
Đối tượng phá cửa tháo hai dàn máy tính, một bộ đem bán, một bộ cất giấu ở nhà.
Sau thời gian củng cố hồ sơ, công an huyện đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Ngọc về hành vi trộm cắp tài sản.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, hai đối tượng là Phan Văn Dương và Nguyễn Văn Dũng vừa bị công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam khởi tố bắt tạm giam để tiến hành điều tra.
Do làm ăn thua lỗ, vào cuối tháng 7 năm ngoái, Phan Văn Dương là giám đốc công ty du lịch vận tải Duy Khánh đã bàn bạc với Dũng chào bán 3 xe tải trên Zalo nhằm lừa đảo người mua lấy tiền cọc trả nợ.
Để thực hiện hành vi, Dũng đã gửi hình ảnh xe, giấy tờ có liên quan cho người mua qua tin nhắn, sau đó các đối tượng chiếm đoạt tiền cọc nhưng không giao xe theo thỏa thuận.
Việc giao dịch chuyển nhận tiền cọc do Dương thực hiện. Với thủ đoạn nói trên, các đối tượng đã lừa đảo nhiều người với số tiền trên 200 triệu đồng.
Sự bùng nổ của mạng xã hội đã trở thành mảnh đất màu mỡ để các loại tội phạm sử dụng công nghệ cao thực hiện các hành vi phạm pháp gây nên nhiều hệ lụy tiêu cực.
Tại thành phố Đà Nẵng, ngay khi vừa mới thành lập, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố đã ngăn chặn thành công một đối tượng sử dụng mạng internet để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người dân trên địa bàn.
Vụ việc được làm rõ tiếp tục là lời cảnh tỉnh cho mọi người tránh rơi vào bẫy lửa của các đối tượng.
Sau Tết, Công an thành phố Đà Nẵng nhận được nhiều nguồn tin trình báo của các bị hại về việc bị một đối tượng trên mạng xã hội lừa đảo, chiếm đoạt số tiền bảo hiểm khoản vay.
Mặc dù mới thành lập nhưng những cán bộ chiến sĩ của Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao, Công an thành phố đã bắt tay ngay vào việc truy xét và làm rõ vụ việc.
mặc dù mới thành lập nhưng những cán bộ chiến sĩ của phòng chống tội phạm công nghệ cao công an thành phố đã bắt tay ngay vào việc truy xét và làm rõ vụ việc
Từ tháng 4 đến tháng 10 năm 2021, Phạm Văn Sơn đã sử dụng sim giác tạo các tài khoản trên mạng xã hội với nhiều tên gọi khác nhau để đăng tải trên các hội nhóm về việc cho vay tiền, thủ tục đơn giản và không cần thế chấp.
Nhiều bị hại liên hệ và được Sơn yêu cầu chuyển tiền phí bảo hiểm khoản vay. Sau khi được bị hại tin tưởng và chuyển tiền thì Sơn cũng biến mất.
Tính đến thời điểm bị phát hiện, Sơn đã chiếm đoạt của hơn 60 bị hại ở thành phố Đà Nẵng và các địa phương khác số tiền hàng trăm triệu đồng.
Đáng nói hơn, chính.
Sơn cũng là nạn nhân của thủ đoạn nói trên nên dùng đúng cách này để lừa lại nhiều người dân có nhu cầu vay vốn. Tháng 3 năm 2021 em có nhu cầu muốn vay tiền và cũng lên trên Google gõ thì cũng có số điện thoại và họ cũng kêu ra Viettel nộp và em cũng.
Hơn chục triệu. Vào dịch em lại không có việc, mà hai nữa là thu nhập thì lại không có, thì em cũng có nảy sinh ý định là như vậy.
Thực tế cho thấy, phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm công nghệ cao ngày càng tinh vi, xảo quyệt, đòi hỏi công tác đấu tranh cần có sự nghiên cứu và am hiểu chuyên sâu.
Tại thành phố Đà Nẵng, trong thời điểm thích ứng linh hoạt, vẫn tồn tại tình trạng người dân cần vốn làm ăn, tin vào chiêu trò vay được nhiều mà không cần thế chấp.
Và biết bao bẫy lừa cứ lơ lửng giăng sẵn trên không gian mạng, chỉ chờ bị hại sập bẫy.
Đề nghị người dân.
Khi mà thực hiện các cái nhu cầu vay vốn thì đến các cơ quan nhà nước, các tổ chức tín dụng đang hoạt động.
Tránh cái trường hợp là vay rồi mượn qua mạng để phát sinh các trường hợp tội phạm mà cũng là gây thiệt hại cho bản thân và gia đình mình.
Bên cạnh các biện pháp ngăn chặn xử lý quyết liệt tội phạm sử dụng công nghệ cao của các lực lượng chức năng.
Người dân cần luôn tỉnh táo, tìm hiểu, xác minh kỹ các thông tin.
Để tránh tiền mất tật mang, góp phần chặn đứng loại tội phạm tàng hình trên không gian mạng.
Ập vào một tụ điểm đánh bạc trên địa bàn, Công an tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang 13 người đang đánh bạc dưới hình thức chơi sóc đĩa quy mô lớn trên địa bàn thị trấn Hậu Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Bất ngờ đột kích vào nhà của Trần Thị Hiếu ở khu phố Trung Đức, thị trấn Hậu Lộc.
Lực lượng phối hợp bắt quả tang 13 đối tượng đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa, tại chỗ thu giữ gần 90 triệu đồng và một số tang vật dùng để đánh bạc.
Đứng ra tổ chức đánh bạc là Phạm Ngọc Tiến, sinh năm 1991.
Khi các con bạc vào sới, Tiến đứng ra thu mỗi người 100.000 đồng tiền hồ một tiếng.
Các đối tượng đã lắp đặt nhiều camera giám sát xung quanh nhà để quan sát, nếu phát hiện người lạ thì nhanh chóng tẩu tán tang vật.
Tháng Giêng là tháng ăn chơi, tháng 2 cờ bạc, tháng 3 hội hè.
Đầu năm rảnh rỗi cũng là thời điểm mà tội phạm cờ bạc gia tăng, không ít người đã phung phí thời gian và tiền bạc vào những trò đỏ đen.
Mặc dù các lực lượng chức năng đã nỗ lực đẩy mạnh tuyên truyền và có những biện pháp phòng ngừa ngăn chặn.
Song tình hình tội phạm cờ bạc vẫn diễn biến khá phức tạp cả dưới hình thức truyền thống lẫn cờ bạc biến tướng trên các trang mạng internet.
Sới bạc này nằm sâu trong con ngõ nhỏ tại thôn Yên Phú, xã Văn Phú, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Đối tượng đứng ra tổ chức đánh bạc là Lê Đình Giang. Giang sử dụng nhà riêng của mình làm tụ điểm đánh bạc.
Tại đây, Giang quây tôn kín sân để bên ngoài không nhìn thấy và lắp đặt camera, đồng thời cắt cử người trông xe thu phế từng con bạc vào chơi.
Ngày bình thường, Giang cùng các đối tượng chơi bí mật bên trong nhà tại nhiều địa điểm khác nhau, di chuyển liên tục điểm chơi bạc để tránh lực lượng chức năng.
Vào thời điểm Giang đang tổ chức hai chiếu bạc dưới hình thức sóc đĩa cho 49 đối tượng chơi thì bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Để phục vụ sới bạc hoạt động, con trai của Giang được phân công đứng ra điều hành và cảnh giới.
Cửa nhà em quây tôn để người ta vào người ta không nhìn thấy được.
Thế mỗi người vào em thu bao tiền? Người thì 30, người.
người thì ba mươi người thì năm mươi người thì một trăm linh ạ
Người ta chỉ vào nộp tiền phế thôi lần đầu thôi. Còn.
Con.
Người ta thắng thì người ta cầm tiền mang về ạ.
Tại thời điểm các trinh sát công an ập vào bắt quả tang đã thu giữ hơn 200 triệu tiền mặt tại chiếu bạc.
Năm đối tượng trong sới bạc này đã bị tạm giữ hình sự về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Các đối tượng tham gia đánh bạc khai nhận do sới bạc này được quây tôn kín đáo, lại nằm lọt giữa khu dân cư nên đã yên tâm tìm đến đây chơi.
Địa điểm nhà chú Giang kín đáo trong ngõ nên năm nào cũng thấy cũng chơi thì mọi người đến rồi ạ.
Theo nhận định của cơ quan công an, tội phạm cơ bạc là nguyên nhân dẫn đến nhiều hệ lụy xấu cho xã hội.
Làm phát sinh các loại tội phạm trộm cắp, cướp giật, gây dối trật tự công cộng, cho vay lãi nặng.
Thời điểm đầu năm mới, các sới bạc dưới hình thức đánh bạc truyền thống hoạt động trong các khu dân cư thường lôi kéo rất nhiều người tham gia.
Ban đầu người chơi chỉ nghĩ đến chơi tiêu khiển trong những ngày đầu xuân năm mới, nhưng càng chơi, các con bạc càng lấn sâu vì cay cú ăn thua.
Với các con bạc thì thường đánh số lượng rất là lớn, cho nên là rất nhiều đối tượng con bạc là trong một thời gian nhất định là có thắng và được trả rất sòng phẳng.
Còn nếu thua thì không phải trả tất, cho nên là nó cũng rất là nó đánh vào lòng tham của con bạc, cũng rất là thuyết phục con bạc.
Cho nên là rất nhiều con bạc tham gia rất là thường xuyên và tích cực.
Nhưng mà cuối cùng theo thống kê lại thì tất cả.
Con bạc không có đối tượng nào thắng cả.
Thua đã thua thì càng muốn gỡ.
Càng gỡ thì càng đánh sâu, mà càng đánh sâu thì cuối cùng là không bao giờ thắng được.
Từ những vụ cờ bạc liên tiếp bị cơ quan công an triệt phá thời điểm trước, trong và sau Tết vừa qua.
Mỗi người dân đừng vì lý do đầu xuân năm mới mà muốn thử vận may với những ván bài đỏ đen.
Bởi cờ bạc, dù dưới bất cứ hình thức nào, đều là hành vi vi phạm pháp luật.
Theo Bộ luật hình sự năm 2015, nếu giá trị tiền hiện vật từ 5 triệu đồng trở lên.
Người tham gia đánh bạc sẽ bị truy.
Cứu trách nhiệm hình sự về tội đánh bạc với mức phạt tối đa là 7 năm tù giam.
Thưa quý vị, sau một thời gian theo dõi thì vào tối ngày hôm qua.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với các đơn vị.
Có liên quan bắt quả tang Lê Văn La, chú thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy giá trị gần 2 tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp xe taxi do La điều khiển, công an thành phố đã phát hiện 3 kg ketamin.
Được ngụy trang trong những túi trẻ khô, La khai nhận làm nghề lái xe taxi.
Và được một người thuê vận chuyển ma túy với giá từ 2 triệu đồng trở lên.
Tùy vào số lượng chuyến hàng.
Trong chuyến hàng này, Lê Văn La đã liên hệ với một đối tượng chưa rõ lai lịch ở Quảng Trị.
Để lấy ma túy về Quảng Nam và chọn Đà Nẵng làm nơi giao dịch.
Tuy nhiên đã bị công an thành phố phát hiện và bắt giữ.
Lực lượng chức năng đã triệt xóa một đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Với số lượng lớn ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Tạm giữ hình sự 6 đối tượng có liên quan.
Tiến hành truy chặn xe ô tô du lịch dừng bên lề đường 2 tháng 4.
Phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang vào chiều tối ngày 18 tháng 2.
Tổ công tác đã thu giữ 70 viên thuốc lắc màu xanh và một cân điện tử.
Từ Nguyễn Thành Long, chú thị xã Ninh Hòa.
Tối cùng ngày, tổ công tác đã truy bắt Phạm Quốc Hưng, chú thị xã Ninh Hòa.
Và Nguyễn Minh Vũ, chú ở huyện Vạn Ninh, đi xe máy trên đường.
Thu giữ một túi ni lông chứa 40 viên thuốc lắc màu xanh.
Một túi ni lông chứa ma túy khay và một cân điện tử.
Khám xét khẩn cấp nơi thuê trọ của Hưng và Vũ, tổ công tác đã thu giữ thêm 5 viên thuốc lắc màu vàng.
Túi ni lông chứa ma túy khay.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ thêm 4 đối tượng.
Cùng chú thị xã Ninh Hòa cùng vật chứng là 294 viên thuốc lắc.
Như vậy là tổng số ma túy mà tổ công tác thu giữ lên tới hơn 760 gram.
Ngoài việc tạm giữ hình sự 6 đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang.
Đang đấu tranh làm rõ vai trò hành vi của các đối tượng có liên quan để xử lý.
Gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản liên tỉnh với nhiều tài sản có giá trị.
Đặng Quốc Thành, chú tại xã Cư Mờ Ta, huyện Mật Rắc của tỉnh Đắk Lắc.
Đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố bị can bắt tạm giam 2 tháng.
Kết quả điều tra vào ngày 28 tháng 1, Thành đã mang theo dụng cụ phá khóa.
Xe khách đến tỉnh Đắk Nông để trộm cắp tài sản.
Tối cùng ngày, Thành đột nhập vào nhà một người dân ở xã Thuận Hạnh, huyện Đắk Song.
Lấy cắp một chiếc xe máy. Sau đó Thành đã điều khiển chiếc xe máy lấy cắp về tỉnh Đắk Lắc.
Đêm hôm sau, phá khóa cửa một nhà dân, đột nhập lấy cắp ba máy tính xách tay.
Còn tại thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa, Thành đã đột nhập vào một nhà dân.
Lấy trộm một chiếc xe máy và một máy tính xách tay.
Sau đó Thành đưa toàn bộ tài sản trộm cắp mang về nhà huyện Mờ Rắc của tỉnh Đắk Lắc cất giấu.
Thành đã bị tổ tuần tra của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh phát hiện bắt giữ.
Khi đang đi trên quốc lộ 26, đoạn qua xã Eda, huyện Eka.
Qua định giá, tổng giá trị tài sản trộm cắp là trên 100 triệu đồng.
Được biết Thành từng có 3 tiền án về các tội cướp tài sản và trộm cắp tài sản.
Với tổng mức án hơn 9 năm tù giam.
Chỉ vì bất cẩn, quên tắt khóa từ mà một người dân chú quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã bị kẻ gian lợi dụng trộm cắp xe máy để trước nhà trị giá gần 100 triệu đồng.
Sau 2 ngày vào cuộc, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã truy xét và bắt giữ thành công đối tượng gây ra vụ trộm nói trên.
Thu hồi được tài sản trả lại cho bị hại.
Cho đến bây giờ, chị Đặng Thị Quý, 29 tuổi, trú phường Hòa Phát.
Quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vẫn chưa quên cảm giác hụt hẫng.
Khi phát hiện chiếc xe máy SH trị giá gần 100 triệu đồng của mình không cánh mà bay.
Trình bày với cơ quan công an vào tối ngày 15 tháng 2.
Khi chị vừa dựng xe trước nhà nhưng quên không tắt khóa từ.
Thì quay ra chiếc xe đã bị mất.
Sau khi nghe tiếng rú ga bất thường thì em chạy ra và em phát hiện ra là.
Đã bị trộm lấy mất chiếc xe của mình.
Lúc đó thì em khá là hoang mang.
Sau đó thì em đã nhanh chóng báo cho.
Tổ trưởng và tổ trưởng đã liên hệ cơ quan công an.
Mặc dù mình vẫn hy vọng vào các anh công an.
Nhưng mà tất nhiên là cái tâm trạng của mình lúc đó mình cũng không nghĩ là sẽ thu hồi được.
Thông tin về vụ trộm cắp xe máy nhanh chóng được đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ tập hợp nhận định.
Khó khăn lớn nhất lúc này là thời điểm vụ việc xảy ra vào đêm tối.
Rất ít manh mối còn lại tại hiện trường.
Lực lượng cảnh sát hình sự của công an quận đã ngay lập tức và tiến hành tiếp cận.
Về hiện trường và xác nhận thông tin ban đầu.
Và từ đó anh em đã chia nhau ra tiến hành truy xét.
Vì thực tế là vụ việc là không có người chứng kiến.
Anh em đã theo dõi những đối tượng nghi vấn và khoanh vùng những đối tượng trong vòng 2 ngày trời.
Để mà tiến hành mật phục và làm việc làm rõ và xác định khi xác định rõ nhân thân của đối tượng.
Thì đội hình sự công an quận Cẩm Lệ đã tiến hành mời đối tượng về làm việc.
Và qua đấu tranh làm việc thì đối tượng đã khai nhận về hành vi phạm của mình.
Đó là Lê Kỳ Đức, 32 tuổi, trú phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vốn đang trong thời gian chờ thi hành án về tội trộm cắp tài sản.
Nhưng Đức vẫn ngựa quen đường cũ, lợi dụng khi người dân sơ hở thì thực hiện việc chiếm đoạt tài sản.
Lấy được xe máy về không khởi động được nên Đức đã liên hệ với một người trên mạng xã hội Facebook để hẹn mở khóa.
Đức thỏa thuận đưa xe máy trộm được cho người này để đổi lấy 3 triệu đồng tiền mặt. Toàn bộ số tiền.

Bị mất tài sản rồi tìm lại được.
Đối với chị Quý là một niềm hạnh phúc.
Có ở trong hoàn cảnh của chị mới thấy hết được sự tận tâm nhiệt tình của lực lượng công an vì sự bình yên cho người dân.
Vận chuyển trái phép hơn 70 kg pháo nổ, một đối tượng vừa bị các lực lượng phối hợp của tỉnh Lạng Sơn phát hiện và xử lý.
Tại khu vực xã Thanh Lòa, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô taxi có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện Nguyễn Văn Công là người thuê xe taxi và ba thùng cắt tông.
Công khai nhận bên trong các thùng cắt tông là 40 dàn pháo nổ loại 36 lỗ một dàn có tổng trọng lượng hơn 70 kg.
Được Công mua của một người đàn ông có tên là Hoàng, không rõ địa chỉ với giá 10 triệu đồng.
mục đích mang về Vĩnh Phúc bán kiếm lời.
Ngô Trọng Minh, 23 tuổi, trú tại huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Đối tượng chuyên thực hiện việc mua bán trái phép chân ma túy từ Quảng Nam ra Đà Nẵng.
Đã bị bắt quả tang cùng với 200 viên thuốc lắc.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn sau đây.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành theo dõi và bắt quả tang Ngô Trọng Minh.
Tuổi, trú tại huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, là đối tượng chuyên thực hiện việc mua bán trái phép chất ma túy từ Quảng Nam ra Đà Nẵng.
Cụ thể, tại ngã ba Trường Trinh, Lê Đại Hành, Minh bị bắt giữ cùng với 200 viên thuốc lắc được cất giấu trong người.
Tại cơ quan công an, Minh khai nhận bắt đầu mua bán thuốc lắc từ đầu tháng 2 năm 2022, mang từ Quảng Nam ra Đà Nẵng tiêu thụ.
Minh cất giấu kỹ ma túy, thuê khách sạn thực hiện giao dịch và ở lại Đà Nẵng nhiều ngày cho đến khi bán hết hàng mới quay về.
Qua test nhanh, Minh dương tính với ma túy.
Còn tại Sóc Trăng, đối tượng Phan Bích Liên sinh năm 1962, trú tại phường 6 thành phố Sóc Trăng, vừa bị bắt quả tang về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khám xét trên người đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ ba gói ni lông bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng.
Tiếp tục khám xét nhà của đối tượng tại phường 6 thành phố Sóc Trăng.
Lực lượng chức năng thu giữ thêm 5 gói ni lông chứa chất tinh thể màu trắng.
Bước đầu đối tượng khai nhận tinh thể màu trắng trong những gói ni lông là ma túy.
Chở bạn đi gây sự trên đường rồi bỏ chạy để bạn chịu trận nguy hiểm đến tính mạng.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt ba bị cáo đã đánh hội đồng thanh niên nói trên.
Cùng chú tại quận Liên Chiểu gồm Đặng Xuân Ánh và Nguyễn Mạnh Cường đều mức án 7 năm tù giam.
Nguyễn Mạnh Hòa 5 năm tù giam cùng về tội giết người.
Theo cáo trạng vào tối ngày 28 tháng 10 năm 2020, Đinh Văn Trinh điều khiển xe máy chở Trần Hoàng Tâm đi dạo đến đường Nam Chân.
Thì thấy nhóm của Ánh, Cường, Hòa, Tâm nói Trinh vượt lên trên chặn đầu xe rồi nhảy xuống gây sự đánh bị cáo Hòa.
Thấy vậy, Ánh và Cường can ngăn nhưng Tâm vẫn tiếp tục.
Đến khi Cường dùng cây gỗ đánh trả thì Tâm mới bỏ chạy để lại Trinh tại hiện trường.
Vì quá bực tức, cả ba bị cáo đã đánh hội đồng và.
Giận vào Trinh, hậu quả Trinh bị thương tích 20% và được cấp cứu kịp thời.
Trong vụ án này, mặc dù Tâm gây sự đánh người trước nhưng thương tích không đáng kể nên chị bị xử phạt hành chính.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 3 đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại hợp phần bồi thường giải phóng mặt bằng, di dân và tái định cư thuộc dự án hồ chứa nước Krông Pắc Thượng.
Xã Ia Klang, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Các đối tượng gồm Trương Phú Định, Dương Văn Trường và Trần Thị Hường đều trú tại huyện Eka.
Được biết Định có mua 4 hecta đất ở thôn 6C, xã Cư Clang vào năm 2014.
Trong quá trình nhà nước thu hồi đất để thực hiện công trình điểm tái định canh.
Thuộc hợp phần bồi thường giải phóng mặt bằng di dân và tái định cư thuộc dự án hồ chứa nước Krông Pắc Thượng.
Thì Định nhờ vợ chồng Trường và Hường đứng tên chủ sở hữu đất, lập giấy tờ mua bán đất để chuyển tên người mua cho vợ chồng Trường.
Và xác nhận nguồn gốc đất vào năm 2007.
Nhờ kê khai gian dối về chủ sử dụng đất, nguồn gốc, thời điểm sử dụng đất, tình trạng sử dụng đất.
Nên các đối tượng này đã lập hồ sơ bồi thường hỗ trợ để được nhận số tiền là hơn 1,2 tỷ đồng.
Mới đây, đối tượng Nguyễn Văn Hải sinh năm 1995, trú tại huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Vừa bị lực lượng chức năng bắt quả tang đang có hành vi trộm cắp tài sản.
Dùng một thanh xà cầy để cậy phá tường rào sắt.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Vintech Hưng Yên đóng trên địa bàn thôn Trúc Cầu, xã Nghĩa Dân.
Thu giữ 8 đoạn hàng rào có khối lượng 199 kg.
Bước đầu xác định Hải đã nhiều lần trộm cắp hàng rào của công ty trách nhiệm hữu hạn Vintech Hưng Yên.
Để bán kiếm lời. Tổng số hàng rào sắt mà đối tượng này đã trộm cắp rồi mang bán là vào khoảng hơn 1.000 kg.
Được biết, Hải từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hải về tội trộm cắp tài sản.
Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đã điều tra làm rõ vụ trộm cắp chiếc điện thoại Samsung Galaxy.
Trị giá hơn 40 triệu đồng của du khách đến thăm đền Mẫu Đồng Đăng xảy ra vào ngày 13 tháng 2 năm 2022.
Cụ thể, qua quá trình đấu tranh khai thác, đối tượng Nguyễn Thị Nguyệt sinh năm 1970.
Trú tại phường Trần Phú, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang đã bị đưa về trụ sở để làm rõ.
Bước đầu xác định Nguyệt khai sau khi làm lễ tại đền, thấy chị Bùi Thị Mai sinh năm 1982.
Trú tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, đứng ngoài sảnh để chiếc điện thoại sơ hở trong túi áo.
Nên đã nảy sinh lòng tham lấy trộm.
Từ năm 2005 đến nay, đối tượng Nguyễn Thị Nguyệt đã có 5 tiền.